Còn gì ý nghĩa hơn việc giúp một người bất hạnh nhận ra rằng mình không bất hạnh?
Vâng, mấy mươi năm lặng lẽ trao yêu thương, có lẽ không quá lời khi mà hàng trăm số phận bất hạnh trong đời sống và các mạnh thường quân trên cả nước lẫn quốc tế đã gọi linh mục Phan Khắc Từ bằng những danh xưng trìu mến, trân trọng và ngưỡng mộ như người cha của những mảnh đời bất hạnh, người kết nối những vòng tay nhân ái, người thắp sáng ngọn lửa niềm tin.
sinh năm một nghìn chín trăm bốn mươi một
Tại thành phố Hoa Phượng Đỏ, Hải Phòng.
Trong miền ký ức tuổi thơ của linh mục Phan Khắc Từ.
Màu phượng thắm ngày ấy không thắm hồng lãng mạn như trong bài thơ của các thi nhân.
Mà là màu máu đỏ từ những con tim mong manh hát lời bi ca cho đoạn trường chia lìa.
Đau thương, mất mát của quê hương, đất nước trong mùa chinh chiến.
Linh mục Phan Khắc Từ đã dự phần hóa thân vào tâm cảnh đó.
Để từ đây, ông quyết tâm chọn cho mình một con đường thiên lý diệu vợi.
Trong hành trình cứu rỗi những linh hồn còn trầm thống trong bất hạnh.
Chìa một bàn tay nhân ái để làm lành và phục sinh cho bao mảnh đời bất hạnh.
Trong đất nước của Việt Nam ta có 7 triệu người Công giáo.
Số người tật nguyền đó, già bé, trẻ lớn bé, nó cũng là 7 triệu, hơn 7 triệu người.
Nó đông đảo như thế. Những người bất hạnh còn rất nhiều.
Những người rơi vào những hoàn cảnh đó thì người ta không giải quyết được những vấn đề của cuộc sống.
Thì nếu mà những nhà tu hành, những người đã có một cái lựa chọn cuộc sống tu trì chẳng hạn.
Thì tham gia vào trong lĩnh vực này để chăm sóc cho những cái người gặp hoàn cảnh khó khăn.
Thì có điều rất là tốt đẹp.
Với vai trò của một ngôn sứ giữa đời,
Thông điệp yêu thương dần hình thành trong linh mục Phan Khắc Từ là những tháng ngày chịu nhiều tuẫn nạn.
Hòa mình vào đời sống xã hội, đồng hành với nhiều thân phận để thoát vượt lên khỏi phận khó giữa dòng đời đầy biến động.
Tuổi, cánh cửa tiểu chủng viện đón ông vào tu học để trở thành linh mục.
Tại đây, Linh mục Phan Khắc Từ được tu dưỡng và lĩnh hội đầy đủ giáo lý Kinh Thánh.
Với ông, sao nhãng bổn phận trần thế, tức là sao nhãng bổn phận đối với tha nhân.
Sau khi tốt nghiệp Đại chủng viện Bao Lô Lê Bảo Tịnh, Linh mục Phan Khắc Từ thụ phong linh mục tại Vương cung Thánh đường Sài Gòn.
Và được bổ nhiệm làm chánh nhà thờ Vườn Xoài.
Sau đó là Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Vận động Công giáo, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Đoàn kết Công giáo Thành phố Hồ Chí Minh.
Phó Tổng Thư ký, rồi Phó Chủ tịch kiêm Tổng Thư ký Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam từ năm 1983 đến năm 2000.
Hiện nay, ông là Chủ tịch Hội đồng Quản lý Quỹ.

Khi trở thành linh mục, Phan Khắc Từ tự nguyện xin đi làm công nhân hốt rác để được sống đời cần lao.
Để được nghe, hiểu, cảm nhiều hơn tiếng lòng của người lao động.
Và cũng từ đây, người Sài Gòn ngày ấy gọi ông với biệt danh Linh Mục Hốt Rác.
Và cũng từ đây, Linh mục Phan Khắc Từ thấu cảm nhiều cay đắng và chua chát của mùi đời.
Nhiều năm qua, sau quãng thời gian.
Không còn tham gia chính trường, Linh mục Phan Khắc Từ lại miệt mài với những dự định mà ông từng tâm huyết trước đó.
Ông đứng ra vận động, chung tay vào chăm sóc những người già không nơi nương tựa.
Những người lầm lạc trước bao cám dỗ của cuộc đời, đặc biệt là trẻ em nạn nhân của chất độc màu da cam.
Thẳm sâu tâm khảm với linh mục Phan Khắc Từ thì chúng ta không thể làm được những việc lớn.
nhưng có thể làm được những việc nhỏ bé với tình yêu lớn.
Hàm ngôn sâu sắc đó.
Đã trở thành nguồn động lực tinh thần mạnh mẽ.
để ông không quản ngại dấn thân vào công việc đầy khó khăn và áp lực.
Mở rộng vòng tay ấm áp đến với những phận đời khốn khó.
Cái người có được cái niềm tin.
Người ta gửi gắm.
Nên là đưa 5-10 triệu cho những cái người đó.
Để người đó lo cho các cháu khuyết tật chứ không phải lo cho mình.
Là cái điều rất là tốt.
Và dân của mình có một cái tình nghĩa rất đặc biệt.
Tôi rất xúc động.
Muốn triển khai những công việc từ thiện đó.
Không phải cái chuyện gì yêu cầu xa xôi.
Nhưng mà từ những cái con người.
Từ mỗi một con người Việt Nam.
Thể hiện ra lòng yêu thương đối với người con người Việt Nam của mình.
Với những việc làm ý nghĩa với đời, với người.
Linh mục Phan Khắc Từ đã vinh dự được vinh danh.
Là một trong 50 nhà hảo tâm tại đêm hội kết nối trái tim vàng Việt Nam.
Từ thiện bác ái của linh mục Phan Khắc Từ không chỉ dừng lại.
Ở mong muốn tất cả trẻ em khuyết tật được chăm sóc, nuôi dưỡng.
Mà Linh mục Phan Khắc Từ còn kỳ vọng chất lượng cuộc sống của các cháu.
Ngày càng được cải thiện hơn.
Từ đó, giúp các cháu được tiếp cận với những dịch vụ chăm sóc sức khỏe tiên tiến nhất.
Được phát triển giáo dục để trở thành những nhân tố tự lực và độc lập trong cuộc sống.
Trên thực tế, đây vẫn còn là một trăn trở lớn.
Nỗi bất hạnh làm ra con người, còn con người làm ra hạnh phúc.
Vâng, với linh mục Phan Khắc Từ đã bước vào tuổi 80.
Nhưng năng lượng yêu thương luôn thao thức trong tâm khảm ông.
Ông đã dành trọn một đời phụng hiến, chia sẻ yêu thương tới bao thân phận thống khổ trong cuộc đời này.
Đó là niềm tin vào sự bác ái của con người.
Trong hành trình nhân ái không mệt mỏi của ông và các cộng sự suốt hàng thập kỷ qua.
Mỗi ngày, linh mục luôn khắc khoải.
Ông ước mình có vòng tay đủ rộng để dung chứa hết những mảnh đời bất hạnh bơ vơ giữa trần thế hôm nay.